Trước tình hình ô nhiễm nghiêm trọng tại âu thuyền Thọ Quang, quận Sơn Trà, mới đây, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đi kiểm tra và làm việc với ban quản lý cảng cá và âu thuyền Thọ Quang.
Tại buổi kiểm tra, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố có biện pháp quản lý chặt chẽ phương tiện tàu thuyền neo đậu tại cảng, không để xảy ra trường hợp tàu thuyền lợi dụng ban đêm xả rác thải tùy tiện.
Nếu chủ tàu thuyền không thực hiện quy định về bảo vệ môi trường, ban quản lý phải kiên quyết xử lý, trường hợp vi phạm nhiều lần có thể từ chối tiếp nhận tàu neo đậu tại cảng.
Đối với các đơn vị kinh doanh sửa chữa tàu dịch vụ hậu cần nghề cá, yêu cầu các đơn vị phải chấp hành đúng việc đánh giá tác động môi trường trong quá trình sản xuất.
Khi phát hiện doanh nghiệp vi phạm, các ngành chức năng phải xử lý triệt để, không để xảy ra trường hợp tái phạm gây tác động xấu đến môi trường như trong thời gian vừa qua.